Thưa quý vị, sau khi cắt cỏ phụ giúp cho bố của mình thì ba em nhỏ đã xin ở lại câu cá tại ao cá cách nhà hơn 500 mét.
Và không may, cả ba em đã đuối nước thương tâm. Vụ việc vừa xảy ra tại xã Ea Pok, huyện Cư Cui, tỉnh Đắk Lắk.
Vào khoảng 16 h 30 phút ngày bảy tháng 5, sau khi ba bố con anh Nguyễn Văn Trường 42 tuổi đi cắt cỏ cho bò về.
Thì các con xin đi câu cá tại ao của một hộ dân cách nhà khoảng 500 mét. Đến tối khi không thấy các con về, gia đình và người thân đã đi tìm.
Đến khoảng 20 h 15 phút cùng ngày thì phát hiện cả ba em đã tử vong dưới ao. Tiếp nhận thông tin, cơ quan chức năng đã có mặt để làm rõ vụ việc.
Ngay trong đêm, ban giám hiệu nhà trường cùng với các thầy cô giáo đã đến thăm hỏi, chia buồn cùng với gia đình và tổ chức vận động ủng hộ để lo hậu sự cho các em.
Được biết gia đình anh Trường có 5 người con và hoàn cảnh rất khó khăn.